Duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa bị tuyên y án sơ thẩm, án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm. Án sơ thẩm tuyên tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ. 3. Nguyễn Thị Hương Lan.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao bị tuyên 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ. 6.
Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ tù chung thân xuống 20 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù. Vào sáng ngày hôm
Tòa án quân sự thủ đô Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 7 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á và Học viện Quân y.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương, khi dịch COVID-19 xuất hiện ở nước ngoài và có nguy cơ cao lây lan vào Việt Nam.
Ban giám đốc Học viện Quân y có.
Văn bản gửi Bộ Khoa học và Công nghệ về việc đề xuất nhiệm vụ phát triển kit chẩn đoán viêm phổi do virus corona.
Do vụ lợi cá nhân nên Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã thông đồng với Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự.
Để đưa công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á, vào tham gia đề tài với vai trò là cơ quan phối hợp sản xuất 20.000 test kit thử nghiệm và sau đó để Việt Á được cấp phép sản xuất thương mại trái pháp luật bộ kit.
Trong vụ án này, Việt đã gian dối trong làm thủ tục cấp phép bộ sản phẩm kit tại Bộ Y tế để được Bộ Y tế ra quyết định cấp phép tạm thời và quyết định cấp phép lưu hành bộ kit cho công ty Việt Á trái pháp luật.
Hành vi gian dối này của các bị cáo trong việc tiếp nhận.
Nghiên cứu, nghiệm thu, quyết toán số tiền Bộ Khoa học và Công nghệ giao Học viện Quân y nghiên cứu đề tài đã gây thiệt hại gần 18,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hùng và Việt còn thông đồng trong việc gian dối để công ty Việt Á được cấp phép và sản xuất thương mại trái phép bộ kit.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Tại Nghệ An, một đường dây vận chuyển ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam vừa bị cơ quan công an triệt xóa.
Ngoài hai đối tượng bị bắt giữ, cơ quan công an còn thu giữ thêm 12 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đường dây ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam, vào địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, rồi đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Cơ quan công an xác định cầm đầu đường dây trên là Nguyễn Đình Thành, chú xã Trù Sơn, huyện Đô Lương.
Ngoài Thành, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm Phạm Xuân Chất cùng chú xã Chủ Sơn, huyện Đô Lương.
Theo đó, sau thời gian theo dõi vào rạng sáng ngày 23 tháng 12 tại quốc lộ 16 thuộc huyện Quế Phong, Công an huyện Nghi Lộc đồng chủ trì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với công an huyện Quế Phong và các đơn vị liên quan đã bắt giữ hai đối tượng trên khi Thành và Chất đang sử dụng xe ô tô vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp từ biên giới vào nội địa.
Thưa quý vị, triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã xây dựng các kế hoạch phương án cụ thể trên từng lĩnh vực như bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng.
Cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tập trung trấn áp tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan tín dụng đen và các loại tội phạm khác, trong đó đã đề ra các chỉ tiêu trên cơ sở thực hiện đồng bộ quyết liệt các biện pháp, giải pháp tạo sức răn đe.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Tinh thần quyết tâm cao nhất hiện đang được các lực lượng cụ thể hóa.
Và sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được thực hiện tại tỉnh Đắk Nông.
Năm 2023, số vụ phạm tội về trật tự xã hội tại Đắk Nông.
Luôn được kéo giảm, 11 tháng đầu năm đã giảm 9,12% số vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, dự báo tình hình tội phạm sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, thời điểm này, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông đang tập trung giả soát, kịp thời phát hiện.
Không để hình thành tồn tại tội phạm băng ổ nhóm hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông cũng đã triển khai kế hoạch cao điểm.
Với mục tiêu phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả các nguy cơ tai nạn giao thông dịp cuối năm.
Điểm mới năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp đến các bon buôn, trường học, nhà thờ, giáo xứ.
Nhằm tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật và kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Đồng thời huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật thực hiện tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, nổi lên như nồng độ cồn, xe cơ nới quá khổ quá tải.
điểm mới năm nay lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp đến các bon buôn trường học nhà thơ giáo sứ

đồng thời huy động lực lượng phương tiện thiết bị kỹ thuật quá tải

Trong thời gian tới, đặc biệt là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn để cho người dân vui xuân đón Tết.
Khẩn trương quyết liệt, tạo khí thế mạnh mẽ tấn công tội phạm, lực lượng công an tỉnh Đắk Nông quyết tâm hoàn thành các nhiệm vụ, chỉ tiêu công tác.
Với phương châm thức cho dân ngủ, gác cho dân chơi, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an tỉnh Điện Biên vừa tiến hành tạm giữ 3 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc tại huyện Mường Trà.
Vào lúc 6 giờ ngày 22 tháng 12 tại bản Hủy Sáy, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, ba đối tượng Chư A Thào, Giàng Văn Minh và Thàn Tấn Khó bị bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chọi trâu.
Vật chứng thu giữ là hai con trâu đực, ba điện thoại di động, hai xe ô tô tải chở trâu và tiền mặt là 150 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản quả tang, tạm giữ tang vật, phương tiện dùng để thực hiện hành vi phạm tội và ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Tuấn Việt sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thanh Tùng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phan Thị Trường Giang, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.